Thời gian gần đây, nhiều hành khách sử dụng dịch vụ xe khách chất lượng khá bức xúc.
Khi trên đoạn quốc lộ 1A đi qua địa bàn Quảng Nam, nhiều điểm đón khách đi Quảng Nam, Đà Nẵng đã bị hai nhà xe độc chiếm.
Khiến hành khách mất quyền lựa chọn xe, đồng thời dẫn đến việc mất an ninh trật tự, bát nháo trong khi giành giật khách.
Quốc lộ 1A, đoạn qua địa bàn huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Dù cách xa thành phố Quảng Ngãi, nhưng các xe khách 16 chỗ biển Đà Nẵng.
Ngoài việc quần thả bắt khách, còn tự cho mình quyền độc chiếm đón khách đi các tỉnh Quảng Nam, Đà Nẵng. Tụi bay chạy đâu đây mà tụi bay bắt điện thoại, tụi bay nói tao nghe. Mày nói tao biết điện thoại tụi bay, bữa sau bay điện ra ngoài đường kia kìa. Tao đậu bay nước bộ đi rồi mới chay. Mà tao hỏi mày ta chạy bay nước bộ đi đồ mày mới tao làm chứng cho tụi bay à. Đối với cái tuyến quốc lộ 1A thì chúng tôi.
Tỉnh thì sụt giảm doanh thu nghiêm trọng, đặc biệt là khi Tết đang đến rất gần.